Liên quan đến vụ gian lận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Công an tỉnh Hà Giang cho biết là vào ngày hôm nay, cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Áp dụng các biện pháp ngăn chặn bằng hình thức cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba bị can trong vụ án để tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Triệu Thị Chính sinh năm 1968 là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Phó Chủ tịch Hội đồng, trưởng ban chấm thi của Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tỉnh Hà Giang.
Là người trực tiếp điều hành tổ xử lý bài thi trắc nghiệm, bị khởi tố về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Phạm Văn Khuông sinh năm 1959 là Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Và Lê Thị Dung sinh năm 1969 là Phó đội trưởng Phòng Bảo vệ Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Hà Giang.
Cùng bị khởi tố về hành vi lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Trước đó vào ngày 19 tháng 7 năm 2018, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Đã khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra vào tháng 7 năm 2018 tại Hội đồng thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Trên địa bàn tỉnh Hà Giang, khởi tố bắt tạm giam hai bị can là Vũ Trọng Lương và Nguyễn Thanh Hoài.
Tiếp sau đây là cụm tin vắn đáng chú ý.
Ngày 6 tháng 4, tại khu vực bản Nà Ớt, xã Nà Ớt, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mai Sơn phát hiện bắt quả tang hai đối tượng Trương Văn Hải, chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Và Nguyễn Thái Bình, chú tại tỉnh Đắk Nông.
Vật chứng thu giữ là 5,8 kg ma túy đá, 200 viên ma túy tổng hợp, gần 48 gam nhựa thuốc phiện.
Cùng một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an khám xét khẩn cấp, bắt giữ đối tượng Ngô Vi Lương và Lò Văn Huân.
Cùng chú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, thu giữ 170 viên ma túy tổng hợp và 100 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về bán kiếm lời.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Còn tại thị xã Sa Mạc Khi, tỉnh Atapu, Lào.
Chiều qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum phối hợp với lực lượng chức năng nước Lào.
Bắt quả tang hai đối tượng Thạo Choi, 60 tuổi, trú tại bản Nọng Nho, huyện Sỏng Khon, tỉnh Savannakhet, Lào.
Và Nang Mỹ, 20 tuổi, trú tại bản Nọng Vặt, huyện Sỏng Khon, đang trên đường vận chuyển ma túy về Việt Nam tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ là 39.400 viên ma túy tổng hợp, một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào, ba điện thoại di động cùng nhiều vật chứng liên quan.
Hiện lực lượng chức năng đã hoàn thành thủ tục bàn giao người, tăng vật cho công an tỉnh Atapu Lào để tiếp tục điều tra xử lý.
tại an giang
Tại An Giang.
Vào khoảng 23 h ngày 7 tháng 4, lực lượng cảnh sát 113 phối hợp cùng lực lượng đặc nhiệm công an thành phố Long Xuyên.
Đã khống chế thành công đối tượng Ngô Minh Tuấn sinh năm 1987, trú tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương, có biểu hiện ngáo đá, đòi đốt cây xăng trên địa bàn phường Mỹ Long.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, Ngô Minh Tuấn đến cây xăng Mỹ Long thuộc phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên gọi điện thoại.
Nên đã bị nhân viên cây xăng nhắc nhở.
Tuấn vào cây xăng ngồi, một tay cầm dao và vòi bơm xăng, tay còn lại cầm bật lửa.
Dọa đốt cây xăng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã có mặt kịp thời phối hợp cùng lực lượng đặc nhiệm và công an địa phương.
Tiến hành vận động thuyết phục, lợi dụng sự sơ hở của đối tượng.
Lực lượng đã kịp thời khống chế, bắt giữ đối tượng và bàn giao cho công an phường Mỹ Long.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là bắt đầu sử dụng ma túy từ tháng 1 năm 2011 cho đến nay.
Tiến hành kiểm tra nhanh, Tuấn dương tính với methamphetamine.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng phối hợp điều tra xác minh làm rõ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Vừa bắt giữ khẩn cấp hai đối tượng về hành vi mua bán người.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Lò Thị Thuận, tên gọi khác là Lù Thị Thuận, trú tại bản Nà Phạ, xã Mường Kim, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Và Lù Thị Xín trú tại bản Tính Mé, xã Mường Giôn, huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Về hành vi mua bán người đưa sang Trung Quốc vào ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Nạn nhân là cháu Lò Thị Nguyên sinh năm 2002 tại bản Hủy Tèo, xã Mường Giôn, huyện Quỳnh Nhai.
Lực lượng công an đã thu giữ số tiền là 56 triệu đồng và hiện công an huyện Quỳnh Nhai đang hoàn tất thủ tục.
Để khởi tố vụ án, khởi tố bị can, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt nhóm đối tượng đã đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 6 giờ sáng ngày hôm nay, khi gia đình ông Lê Quốc Đạt ngủ dậy.
thì phát hiện mất nhiều tài sản có trị giá gần 100 triệu đồng.
Và qua công tác khám nghiệm hiện trường, lực lượng chức năng thành phố Biên Hòa nhận định.
Là vào thời gian trên có hai đối tượng đã đột nhập vào nhà ông Đạt bằng cách là leo qua tường rào.
Sau đó dùng công cụ phá khóa cửa chính, đột nhập vào nhà để trộm cắp tài sản.
Công an thành phố Biên Hòa cũng cho biết là các đối tượng thực hiện vụ trộm này hết sức manh động, liều lĩnh và chuyên nghiệp.
Trước khi nổ máy tẩu thoát thì các đối tượng đã cắt hết tất cả các thiết bị chống trộm gắn tại xe máy.
Xin được chuyển sang những thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay trên địa bàn huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một trận rông lốc, mưa lốc đã gây ra rất nhiều thiệt hại về nhà ở, trường học, hoa màu và cây trồng.
Theo tổng hợp của Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà thì trận mưa lớn kèm theo gió lốc xảy ra trên địa bàn huyện.
Đã làm thiệt hại về sản xuất và dân sinh tại 15 xã thị trấn trên địa bàn.
Tổng số 242 hộ dân đã bị thiệt hại, trong đó có 2 hộ dân bị sập đổ và 13 hộ đã bị tốc mái hoàn toàn.
Hai trường học, một số nhà văn hóa thôn bị thiệt hại về mái và một số trang thiết bị đồ dùng dạy học.
Còn làm ảnh hưởng tới 60 hectare cây ăn quả và khiến một người bị thương phải điều trị tại bệnh viện đa khoa.
Ước tổng giá trị thiệt hại khoảng trên 4,5 tỷ đồng.
Và ngay sau khi mưa lốc gây ra thiệt hại, Ban chỉ huy phòng chống lụt bão của huyện đã phối hợp cùng với cấp ủy chính quyền các địa phương.
Tiến hành kiểm tra thực tế, nắm bắt tình hình, thống kê thiệt hại, động viên chia sẻ với các hộ dân.
Thưa quý vị và các bạn, trẻ em là những đối tượng đặc biệt cần được gia đình và cả xã hội bảo vệ.
Thế nhưng trong thời gian gần đây thì liên tục xảy ra các vụ việc bạo hành xâm hại trẻ em khiến cho dư luận bức xúc.
Nhất là đối với những người đang làm cha làm mẹ.
Tuy nhiên, khi phát hiện con có dấu hiệu bị xâm hại bạo hành thì rất nhiều phụ huynh còn tỏ ra lúng túng trong việc đưa ra hướng giải quyết.
Phản ứng không đúng sẽ vô tình đẩy cho trẻ đến những tổn thương tâm lý nặng nề hơn nữa.
Đồng thời bằng chứng pháp lý nếu có cũng có thể bị xóa dấu vết.
Khi mà trẻ bị bạo lực xâm hại.
Nó bao giờ cũng có những cái sang chấn về tâm lý.
Và cái việc mà hỗ trợ càng sớm càng thì điều đấy càng tốt, càng giảm thiểu đi được cái tổn thương về tâm lý cho trẻ.
Cả các cha mẹ của các em lẫn cả một số các cán bộ địa phương.
Thì họ nhìn nhận vào cái tổn thương về thể chất của trẻ khi mà được hồi phục.
Thì họ nghĩ rằng là như vậy là hồi phục cả về tâm lý, tức là hồi phục toàn diện.
Nhưng trên thực tế thì có những trường hợp chúng tôi có cơ hội.
Để tiếp cận, trò chuyện, đánh giá lại thì các em vẫn còn có những tổn thương mà không được giải quyết.
Đánh giá mức độ tổn thương, chia sẻ và ổn định lại tâm lý của trẻ.
Là điều mà các bậc phụ huynh cần đặc biệt ưu tiên.
Trực tiếp hỗ trợ can thiệp hơn 800 trường hợp đã gọi điện đến Tổng đài Bảo vệ trẻ em quốc gia 111 trong năm 2019.
Các chuyên gia tâm lý, các cán bộ làm công tác bảo vệ trẻ em nhận thấy.
Việc can thiệp sớm đối với các trường hợp bị bạo hành, xâm hại.
Sẽ giảm thiểu tối đa những sang chấn tâm lý về sau cho trẻ.
Trong giai đoạn này, gia đình có thể tìm đến các cơ quan bảo vệ trẻ em.
Để hỗ trợ can thiệp tư vấn sớm, tránh việc kéo dài.
Hay can thiệp sau khi đã có kết luận của cơ quan điều tra.
Nhất là đối với các vụ việc liên quan đến xâm hại.
Trong nhiều trường hợp là khó để tiếp cận được với trẻ em.
Vì liên quan đến một số địa phương.
Vẫn còn đang coi như là nói rằng là phụ thuộc vào cái kết quả điều tra của cơ quan công an.
Tuy nhiên cái này là những cái nhận thức.
Chưa được đúng đắn.
Ví dụ như trẻ em mà bị xâm hại ở trường học.
Cái việc cơ quan công an làm.
Của cái việc mà bên ngành lao động.
Chúng tôi vào để chúng tôi đánh giá mức độ tổn hại tâm lý.
Thì không thể một cái cơ quan nào có thể cản trở cái việc đó của chúng tôi được.
Đặc biệt là sau khi mà luật ra đời đã quy định rất là rõ cái việc đó.
Có một thực tế là nhiều bậc phụ huynh khá lung túng.
Khi biết con mình là nạn nhân của các vụ bạo hành xâm hại.
Trong đó có không ít người chọn cách im lặng.
Vì muốn bảo vệ con trước dư luận.
Tuy nhiên, việc trình báo với các cơ quan chức năng.
Càng chậm trễ thì quá trình thu thập, xử lý, giải quyết vụ việc càng khó khăn.
Các vị phụ huynh nên bình tĩnh để mà giúp cho con mình cũng bình tĩnh.
Thứ hai là tố cáo với cả các cơ quan liên quan.
Để có thể vừa giúp cho chính con mình được hỗ trợ.
Mà vừa giúp cho những trẻ em khác không bị rơi vào tình trạng đó.
Có những cái vụ việc mà chúng tôi cũng chứng kiến.
Tư vấn rồi hỗ trợ những cái vụ việc mà.
Đã từng xâm hại đứa trẻ nhưng được gia đình giữ kín.
Và thủ phạm chính vì vậy tiếp tục đi xâm hại những cái đứa trẻ khác.
Các chuyên gia cho rằng.
Khi phát hiện sự việc.
Gia đình nên trình báo ngay với các cơ quan chức năng.
Để kịp thời thu thập các bằng chứng pháp lý.
Cơ quan công an các đơn vị địa phương.
Sẽ có trách nhiệm tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm.
Khẩn trương xác minh điều tra làm rõ và bảo vệ nạn nhân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng cập nhật.
Nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong nhịp sống 24 trên.
Bảo Trân xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn.
Khoảng 4 giờ sáng nay, một chiếc xe container bị mất lái.
Lao lên vỉa hè tông hư hại nhiều tài sản của người dân.
Tài xế bị mắc kẹt trong cabin suốt nhiều giờ đồng hồ.
Thời điểm trên, xe container biển số 51C76881.
Chạy trên đường Mã Lò ra quốc lộ 1.
Khi qua địa chỉ số.
chỉ số bốn mươi năm mã lò
Thì mất lái lao lên vỉa hè.
Tông gãy cột điện rồi hút hư hại ba căn nhà của người dân ven đường.
Sự cố làm nhiều tài sản phương tiện bị hư hại.
Đầu xe container bẹp dúm.
Do tài xế bị mắc kẹt nên lực lượng cứu hộ và nhân viên y tế.
Được điều đến hiện trường.
Và phải mất gần 4 giờ mới giải cứu nạn nhân ra ngoài.
Để đưa đi cấp cứu trong tình trạng đa chấn thương.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Công an vừa chỉ đạo làm rõ.
Vụ việc nhiều người dân bị một đối tượng dùng vật nhọn đâm vào người.
Khi lưu thông trên đường thuộc địa bàn quận 5 tp hcm.
Hiện tại kẻ tình nghi đã được công an quận 5 mời về làm việc.
Công an quận 5 tp hcm tiếp nhận thông tin từ Bệnh viện Nhiệt đới.
Về việc từ cuối tháng 3 đến đầu tháng 4.
Có 6 trường hợp người dân bị một đối tượng lạ mặt.
Dùng vật sắc nhọn gây vết thương trên người.
Ở khu vực cầu Nguyễn Tri Phương và cầu Nguyễn Văn Cừ.
Do lo sợ, các nạn nhân đã yêu cầu điều trị phơi nhiễm HIV.
Hiện tại sức khỏe đã bình thường.
Ngay sau khi nhận tin báo, công an quận 5 đã tung lực lượng xác minh.
Và đã mời đối tượng nghi vấn lên làm việc.
Tuy nhiên người này có biểu hiện bị tâm thần.
Nên đã được gia đình bảo lãnh.
Hiện công an đang giám sát người đàn ông trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 8 tháng 4, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã khởi tố vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để điều tra làm rõ vụ lừa bán căn hộ.
Tại chung cư La Bonita, quận Bình Thạnh.
Công ty Nam Thị là chủ đầu tư của dự án đầu tư.
Xây dựng cao ốc văn phòng và căn hộ.
Chung cư La Bonita.
Tại địa chỉ 68 đường Phạm Gia Trí.
Tức đường D2 cũ, phường 25 quận Bình Thạnh.
Công an tp hcm xác định.
Một số đối tượng tại công ty Nam Thị.
Ký hợp đồng bán cùng căn hộ sàn thương mại.
Chung cư La Bonita cho nhiều người.
Những đối tượng này đã đổi tên ký hiệu căn hộ.
Và thay đổi chủ sở hữu.
Người đại diện doanh nghiệp để khách hàng lầm tưởng.
Mua căn hộ sàn thương mại khác nhau.
Cũng như nhằm đối phó khi bị tranh chấp khiếu kiện.
Khi sự việc bị phát giác.
Nhóm này hứa hẹn sẽ trả lại căn hộ.
Hoặc trả lại tiền nhưng trốn tránh.
Do đó, Công an tp Hcm đang khởi tố vụ án.
Để làm rõ hành vi phạm tội của những đối tượng này.
Để xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, mới đây.
Một sản phẩm nước lau nhà tự làm.
Từ rác rau củ quả của em Hoàng và mẹ.
Sản phẩm vừa thân thiện với môi trường.
Lại có thu nhập cho gia đình.
Đã được hai mẹ con nghiên cứu thành công.
Những phần vỏ trái cây người khác bỏ đi.
Lại trở thành nguyên liệu quan trọng.
Để gia đình chị Hồng và bạn bè chế biến nước lau nhà.
Vỏ trái cây á, nó có chứa các enzyme là tẩy mỡ.
Một số là sẽ chứa protease.
Thì để tẩy cái giống như thịt protein á.
Glucosa rồi là amylase là nó tẩy ra tất cả các chất mà mỡ bẩn.
Cách thức thực hiện nước lau nhà từ vỏ trái cây khá đơn giản.
Cắt nhỏ vỏ trái cây.
Cho vào dung dịch nước đường với tỷ lệ.

Một phần đường cộng 3 phần vỏ trái cây.
Cộng 10 phần nước, đậy kín nắp.
và để trong mát, cho hỗn hợp này lên men tự nhiên.
Trong 3 tháng là có sản phẩm sử dụng.
Mình vừa tận dụng được cái phế phẩm của tự nhiên.
mình tạo ra một cái sản phẩm có giá trị như thế này
Rất là hay nên em rất là thích.
Bên cạnh đó là các cái mùi này thường là.
Côn trùng rồi muỗi đâu cũng không có.
Rất là tốt.
Qua thử nghiệm của chị Hồng.
Hầu hết các loại vỏ trái cây đều làm được nước lau nhà.
Mỗi loại sẽ cho ra sản phẩm có mùi hương khác nhau.
Lúc đầu thì con thấy khó.
Nhưng bây giờ thì con làm nhiều nên dễ.
Mình mới tập làm thì cái mùi nó hơi khó chịu.
Nó hơi hắc và cái nước nó không có được đẹp.
Mà nếu mà mình muốn lần sau cho nhanh cho nó đẹp.
Thì 1 lít nước mình có thể bỏ 100 ml của cái con men cũ vào.
Thì giống như mình làm sữa chua vậy á.
Thì là lần sau mình sẽ có cái nước rất là thơm và đều.
Gần một năm nay.
Cùng với em Hoàng và chị Hồng.
Nhiều gia đình khác tại thành phố Nha Trang, Khánh Hòa.
Đã tiết kiệm khá nhiều chi phí cho việc mua nước lau nhà.
Mà thay vào đó là loại nước lau nhà tự tay mình làm.
Từ chính vỏ trái cây, rau củ dư thừa.
Không chỉ tiết kiệm mà còn tạo sự yên tâm hơn.
Cho chính người nội trợ và sức khỏe gia đình.
Thưa quý vị, sáng nay Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Triển khai thi hành luật đặc xá năm 2000.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Lê Quý Vương.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu khai mạc hội nghị.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Luật đặc xá năm 2018.
Đã thể chế hóa quan điểm của Đảng và Nhà nước ta.
Về chính sách khoan hồng, nhân đạo.
Đối với người phạm tội bị kết án phạt tù.
Nhằm khuyến khích họ cải tạo tốt.
Sớm được trở lại với cộng đồng.
Để phấn đấu trở thành người có ích cho xã hội.
Luật đã cụ thể hóa quy định về thẩm quyền đặc xá của Chủ tịch nước.
Trong Hiến pháp năm 2013.
Nhằm giúp Chủ tịch nước.
Thực hiện quyền của người đứng đầu nhà nước về đặc xá.
Quy định cụ thể về thời điểm đặc xá.
Trình tự, thủ tục, đối tượng.
Tiêu chuẩn được hưởng đặc xá.
Quyền hạn và trách nhiệm của các cơ quan nhà nước.
Và các cơ quan tổ chức khác trong việc đặc xá.
Tại hội nghị.
Các đại biểu tham dự đã được nghe đại diện.
Thành viên ban soạn thảo luật đặc xá năm 2018.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Trình bày nội dung cơ bản.
Của luật đặc xá năm 2018.
Và công tác chuẩn bị, tổ chức triển khai.
Trong Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận hội nghị.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các đơn vị liên quan.
Khẩn trương hoàn thiện dự thảo nghị định.
Quy định chi tiết một số điều của luật đặc xá năm 2018.
Đảm bảo chất lượng.
Trình chính phủ trong tháng 4 này.
Bên cạnh đó, để triển khai thi hành.
Có hiệu quả các quy định của luật đặc xá năm 2018.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu.
Công an các đơn vị địa phương.
Cần thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm.
Việc thứ năm là.
Lực lượng công an các cấp.
Bố trí đội ngũ cán bộ có năng lực và phẩm chất.
Tham gia thực hiện công tác đặc xá.
Là đội ngũ cán bộ thuộc cơ quan quản lý.
Thi hành án hình sự.
Và thuộc các cơ sở giam giữ.
Bảo đảm cơ sở vật chất.
Phương tiện kỹ thuật.
Nghiệp vụ và các điều kiện.
Cần thiết khác phục vụ công tác đặc xá.
Khi có yêu cầu.
Đồng thời phải thường xuyên liên hệ.
Triển khai thực hiện đặc xá của đơn vị.
Địa phương mình.
Để đề ra biện pháp chấn chỉnh.
Khắc phục những thiếu sót, yếu kém.
Vi phạm, tạo bước chuyển biến.
Tích cực trong các.
Mặt công tác cụ thể của hoạt động đặc xá.
Trong thời gian tới.
Luật đặc xá năm 2018.
Gồm 6 chương, 39 điều.
Quy định về nguyên tắc, thời điểm, trình tự.
Thủ tục, thẩm quyền.
Trách nhiệm thực hiện đặc xá.
Điều kiện, quyền và nghĩa vụ.
Của người được đề nghị đặc xá.
Luật được Quốc hội thông qua.
Ngày 19 tháng 11 năm 2018.
Và có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2019.
Tại tỉnh Thanh Hóa sáng nay.
Công an tỉnh đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm.
Thực hiện chỉ thị số 13 của Bộ Công an.
Về tiếp tục đẩy mạnh công tác công an.
Tham gia giải quyết khiếu kiện.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự.
Dự và chỉ đạo hội nghị có Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
trong mười năm hai nghìn tám hai nghìn mười tám
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã xảy ra 799.

Trong đó có 226 vụ khiếu kiện phức tạp.
Với hơn 12.530 lượt người tham gia.
Thực hiện chỉ thị số 13 của Bộ Công an.
Từ năm 2008 đến nay.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã chủ động nắm tình hình.
Tham mưu cho Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo cấp ủy chính quyền.

Các ban, các ngành chức năng.
Làm tốt công tác phòng ngừa.
Giải quyết tranh chấp khiếu kiện phức tạp.
Góp phần giữ vững ổn định về an ninh trật tự.
Phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh của địa phương.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại hội nghị.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã ghi nhận và biểu dương.
Những kết quả đạt được của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Trong 10 năm thực hiện chỉ thị số 13 của Bộ Công an.
Trên cơ sở phân tích và đánh giá tình hình.
Thượng tướng Bùi Văn Nam đã nhấn mạnh.
Vai trò của lực lượng công an.
Trong công tác tham mưu phối hợp.
Ngăn chặn và giải quyết các vụ việc khiếu kiện.
Tập trung đông người.
Đồng chí yêu cầu trong thời gian tới.
Công an tỉnh Thanh Hóa cần tiếp tục nắm chắc.
Các chủ trương đường lối, các nghị quyết chỉ thị.
Của Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an.
Của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Về giải quyết khiếu kiện, triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Theo phương châm lấy phòng ngừa là chính.
Quan tâm đến nguyện vọng chính đáng của nhân dân.
Trong tham mưu giải quyết khiếu nại tố cáo.
Chú trọng công tác tuyên truyền.
Vận động quần chúng.
Coi đây là biện pháp cơ bản, chủ đạo, xuyên suốt.
Có ý nghĩa quyết định đến hiệu quả xử lý.
Giải quyết vụ việc khiếu kiện.
Nhân dịp này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Đã tặng bằng khen cho 4 tập thể và 11 cá nhân.
Giám đốc Công an tỉnh tặng giấy khen.
Cho 10 tập thể và 20 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong thực hiện chỉ thị số.
Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Sáng nay phối hợp với Học viện An ninh Nhân dân.
Học viện Clingendael, Vương quốc Hà Lan.
Đã tổ chức các lớp tập huấn.
Về Công ước của Liên Hợp Quốc về chống tra tấn.
Và các hình thức đối xử hoặc trừng phạt tàn bạo.
Vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Đây là chương trình nằm trong khuôn khổ hợp tác.
Về thực thi công ước chống tra tấn.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Ngoại giao Hà Lan.
giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Nhằm hỗ trợ xây dựng tài liệu giảng dạy.
Về Công ước chống tra tấn.
Và pháp luật Việt Nam có liên quan.
Đào tạo giảng viên, báo cáo viên pháp luật.
Về kỹ năng, phương pháp sử dụng tài liệu.
Giảng dạy về công ước chống tra tấn.
Nội dung của lớp tập huấn đã tập trung.
Vào các kỹ năng thuyết trình hiệu quả.
Thực hiện tương tác, phân tích một số vụ án.
Về tra tấn trên thế giới.
Các chuyên gia từ Học viện Clingendael.
Vương quốc Hà Lan cũng đã chia sẻ.
Những kiến thức, kỹ năng về kiểm soát.
Kiềm chế cảm xúc, cách thức chuyển giao.
Những kỹ năng trong xây dựng tài liệu.
Về công ước chống tra tấn.
Mục tiêu tổng thể của chương trình tập huấn.
Nhằm hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam.
Trong việc nâng cao hiệu quả đào tạo.
Cho cán bộ chiến sĩ công an.
Về công ước chống tra tấn.
Đây là nguồn cán bộ sẽ tham gia giảng dạy.
Tuyên truyền về công ước chống tra tấn.
Tại công an các địa phương trong năm 2023.
Sáng nay, 91 giảng viên tiêu biểu.
Đến từ 8 học viện trường Đại học Công an Nhân dân.
Đã bước vào hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ.
Năm học 2018 2019.
Đây là hội thi giảng viên dạy giỏi cấp bộ.
Với quy mô và số lượng giảng viên dự thi.
Đông nhất từ trước tới nay.
Hội thi được tổ chức.
Ở năm lĩnh vực với 6 hội đồng.
Gồm lý luận chính trị, pháp luật, nghiệp vụ.
Và giáo dục quốc phòng, võ thuật, tiếng Anh.
Diễn ra từ ngày 8 tháng 4 đến ngày 13 tháng 4.
Với đặc thù lực lượng vũ trang.
Đội ngũ giáo viên luôn giữ vai trò quyết định.
Trong việc định hướng và hình thành nên tư duy nghề nghiệp.
Phong trào dạy giỏi trong các học viện, trường Công an Nhân dân.
Nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả đào tạo.
Đồng thời khuyến khích người giảng viên.
Tinh thần tự học, tự nghiên cứu và sáng tạo.
Đây là sân chơi cho các giảng viên.
Có cơ hội thể hiện khả năng sáng tạo, khả năng sư phạm.
Đồng thời là cơ hội giao lưu học hỏi kinh nghiệm.
Giảng dạy giữa các trường công an.
Từ đó đánh giá được thực trạng đội ngũ.
Và công tác bồi dưỡng giáo viên của lực lượng công an.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 4.
Đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc với Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Để khảo sát, xây dựng đề án sắp xếp.
Quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc.
Đoàn công tác đã lắng nghe báo cáo tình hình.
Kết quả hoạt động và kiến nghị đề xuất.
Của báo Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Và báo Công an thành phố Đà Nẵng.
Đội tuyên truyền phòng công tác đảng.
Và công tác chính trị.
Và lãnh đạo công an hai thành phố.
Trước vấn đề sắp xếp quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Không ít những khó khăn.
Trăn trở của những cán bộ chiến sĩ.
Đã gắn bó với báo chí công an tại địa phương.
Về mô hình hoạt động mới.
Đặc biệt là vấn đề nhân sự.
Phát biểu tại buổi làm việc.
Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Phó trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án sắp xếp.
Quy hoạch báo chí trong Công an Nhân dân.
Khẳng định mục đích của đề án.
Là để báo chí Công an Nhân dân lớn mạnh hơn.
Nhằm đáp ứng yêu cầu của sự phát triển báo chí hiện đại.
Và phù hợp với mô hình tổ chức mới.
Của Bộ Công an.
Ghi nhận những kết quả đạt được.
Cũng như những đóng góp của báo Công an Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và báo thành phố và công an thành phố Đà Nẵng.
Và đội tuyên truyền của công an hai thành phố.
Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Cũng đã cho biết.
Tất cả những kiến nghị đề xuất.
Sẽ được đoàn công tác tổng hợp.
Để báo cáo ban chỉ đạo đề án.